Các phong trào thi đua được phối hợp tổ chức đa dạng, phong phú về hình thức, thiết thực với chức năng của mỗi ngành.
Có thể kể đến như nông dân thi đua sản xuất, kinh doanh giỏi, các hoạt động hướng về biển đảo đã nhận được sự ủng hộ của các ngành các cấp, cá nhân tổ chức trong và ngoài nước.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức của cá nhân, tập thể, thể hiện vai trò lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các đơn vị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Nông dân, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã được tặng cờ thi đua và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận gần 60.000 trường hợp mắc bệnh, 17 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Riêng tại thành phố Hà Nội ghi nhận gần 8.000 trường hợp mắc bệnh.
Trước những diễn biến ngày càng phức tạp và chưa có dấu hiệu giảm số ca mắc sốt xuất huyết, chiều nay Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trực tiếp đi thị sát kiểm tra công tác phòng chống sốt xuất huyết tại một số ổ dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đến kiểm tra công trường xây dựng khu căn hộ cao cấp Hồng Kông Tower.
Đây là nơi sinh hoạt và làm việc của rất nhiều công nhân lao động, nhưng điều kiện vệ sinh ẩm thấp, tối tăm.
Phó Thủ tướng yêu cầu.
Đối với những công trình xây dựng trên địa bàn, ngoài việc tuyên truyền, cần phải xử lý nghiêm các chủ đầu tư nếu không bảo đảm an toàn sức khỏe cho người lao động.
Kiểm tra tại khu dân cư trên phường Láng Thượng, Phó Thủ tướng yêu cầu chính quyền cần phải vận động các đoàn thể làm sạch môi trường.
Không chỉ là để diệt loang quăng, phòng chống dịch mà còn bảo đảm môi trường sống và sức khỏe cho cộng đồng.
Làm việc với Hà Nội về phòng chống dịch sốt xuất huyết, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Việc tuyên truyền không chỉ là theo các đợt hay khi có dịch mà cần thường xuyên và lâu dài.
Các biện pháp phòng chống tại địa phương cũng cần quyết liệt, cụ thể và bền vững. Chúng ta vận động dân đấy, trong từng nhà dân đấy, thì tinh thần là kể cả sốt rét tất cả là mình diệt loang quăng, diệt bọ gậy, mà chúng ta làm cố gắng tuyên truyền sao cho vận động vào hệ thống mình tổ chức là không phải.
Thành từng đợt chiến dịch một mà nó phải thành rất là thường xuyên. Tôi đề nghị là các đồng chí tiếp tục mình phát huy cái này, mình làm thật tốt. Vì như tôi nói ban đầu ấy, nó không chỉ là dịch đâu mà mình là thủ đô Hà Nội mà mình làm sao đây là cái cũng là cái hình mẫu để các nơi người ta cũng nhìn vào người ta học tập được thì tốt. Đương nhiên là các địa phương là anh em cũng có những cái mô hình riêng, sáng tạo riêng của mình. Hà Nội là thành phố có dân số đông, mật độ cao, vì thế ngành y tế cần tiếp tục thực hiện các biện pháp chuyên môn kỹ thuật.
Giám sát điều tra xử lý ổ dịch tại cộng đồng, thực hiện sớm công tác cấp cứu để điều trị cho người bệnh mắc sốt xuất huyết.

Theo kế hoạch, đến cuối năm 2017, các ban Nội chính Thành ủy, Tỉnh ủy phối hợp tốt với các cơ quan chức năng để nắm chắc tình hình.
Tham mưu, đề xuất Ban Thường vụ Thành ủy, Tỉnh ủy, lãnh đạo chỉ đạo giải quyết kịp thời các vấn đề nổi lên về an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, khiếu kiện đông người kéo dài, phức tạp.
Tiến hành rà soát các cuộc thanh tra về kinh tế xã hội theo hướng dẫn số 06 của Ban Nội chính Trung ương.
Để phát hiện, chuyển cơ quan chức năng xử lý các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo tại hội nghị giao ban cũng cho biết, 6 tháng đầu năm nay, các ban nội chính thành ủy, tỉnh ủy khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đã thực hiện khá tốt việc tham mưu, đề xuất các thành ủy, tỉnh ủy quán triệt triển khai các chỉ thị, nghị quyết, kết luận của Trung ương.
Về công tác nội chính và phòng chống tham nhũng.
Tham mưu ban hành nhiều văn bản để lãnh đạo chỉ đạo công tác nội chính, phòng chống tham nhũng ở địa phương.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về việc tiến tới ngừng sử dụng amiang trắng tại Việt Nam vào năm 2000.
Hiệp hội Tấm lợp, công ty doanh nghiệp hiện đang sử dụng ameang trắng đã kiến nghị nhiều ý kiến xung quanh vấn đề này.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về việc xem xét kiến nghị của một số hiệp hội doanh nghiệp.
Hội thảo về việc sử dụng amiang trắng tại Việt Nam và thế giới.
Được Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường và Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đồng chủ trì tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Trong sáng nay, hội nghị về việc sử dụng amiang trắng tại Việt Nam tiếp tục nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Của các công ty doanh nghiệp đang sử dụng amiang trắng nhiều nhất trong sản xuất vật liệu xây dựng như tấm lập fibro xi măng.
Cụ thể là Hiệp hội Tấm lợp Việt Nam, đại diện cho hơn 40 doanh nghiệp đang sử dụng amiang trắng cho rằng.
Ngừng sử dụng ameang trắng ngay lập tức tại Việt Nam.
Thì sẽ gây tổn thất lớn cho ngành sản xuất tấm lợp fibro xi măng, ảnh hưởng đến việc làm của người lao động.
Trong khi sản phẩm thay thế cho chất ameang chi phí lại cao và tuổi thọ thấp.
Tiếp thu ý kiến các công ty doanh nghiệp, về phía Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường.
Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội nhận thấy amiang trắng hiện đang có ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người lao động.
Tuy nhiên, việc ngưng sử dụng hoàn toàn chất này tại Việt Nam thì cần có những lộ trình cụ thể.
Cái nhìn tổng quan cả về góc độ y tế, sức khỏe, kinh tế và hài hòa từ góc độ nhà đầu tư, sản xuất cũng như người lao động.
Nhằm thực hiện tốt các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về chiến lược phát triển năng lượng tái tạo Việt Nam đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2050 và điều chỉnh quy hoạch điện 7 hướng đến kế hoạch phát triển điện năm 2020 đạt 265 tỷ kwh.
Và năm 2030 là đạt 572 kwh.
Hôm nay, Bộ Công Thương đã phối hợp với Hiệp hội Năng lượng Việt Nam tổ chức Hội nghị Toàn quốc thủy điện vừa và nhỏ năng lượng tái tạo.
Sau 30 năm đất nước đổi mới, ngành năng lượng nói chung và ngành điện nói riêng hàng năm đều tăng trưởng trên 10% trên năm.
Nhưng hiện nay các nguồn năng lượng hóa thạch như than, khí đốt đang ngày càng cạn kiệt.
Chính vì vậy, việc nghiên cứu để cân đối nguồn năng lượng đang là vấn đề cấp thiết.
Theo kết quả nghiên cứu, bên cạnh các nguồn năng lượng tái tạo.
Như gió, mặt trời, sinh khối đang được quan tâm thì thủy điện vừa và nhỏ cũng đang được quan tâm.
Đến năm 2020 và sau năm 2020 độ khoảng 5 năm thì chủ yếu chúng ta sẽ tập trung phát triển các cái nguồn thủy điện nhỏ.
Thì cái nguồn thủy điện nhỏ của Việt Nam hiện nay với cái tổng công suất ước tính của chúng tôi được khoảng gần 7.000 MW.
Với cái sản lượng điện có thể phát ra hàng năm khoảng 25 đến 30 tỷ kwh. Thì đây.
Cũng là một cái nguồn rất là quan trọng đóng góp cho cái đảm bảo cung cấp điện cho đảm bảo cái an ninh năng lượng cho Việt Nam.
Hiện nay, thủy điện vừa và nhỏ phân bố trên 33 tỉnh của cả nước và chủ yếu tập trung ở các vùng sâu, vùng xa.
Qua đó góp phần đa dạng hóa hiệu quả của các hồ chứa thủy điện, tạo cơ sở hạ tầng để phát triển kinh tế xã hội văn hóa các vùng.
Đặc biệt là vùng sâu vùng xa.
Nơi dân tộc thiểu số sinh sống.
Trên địa bàn của tỉnh Lào Cai thì hiện nay đã được phê duyệt quy hoạch là 75 cái bậc thủy điện và đã được giao cho 46 cái nhà đầu tư.
Thế thì nói đến hiệu quả của các cái dự án thủy điện này thì chúng tôi cũng đánh giá là mang lại khá hiệu quả cho tỉnh Lào Cai.
Năm 2016 thì với.
Cái lượng phát điện của các nhà máy là đạt 2,2 tỷ kWh.
Thế và đã nộp ngân sách là 558 tỷ.
Tuy nhiên, giai đoạn 2010-2014, các thủy điện ồ ạt được xây dựng đã xảy ra một số bất cập.
Để có thể phát triển nguồn năng lượng từ thủy điện vừa và nhỏ nói riêng và nguồn năng lượng tái tạo nói chung, vẫn cần hơn nữa sự tham gia của các cấp.
Tại hội nghị toàn quốc về thủy điện vừa và nhỏ, năng lượng tái tạo.
Các đại biểu trong và ngoài nước đã cùng nhau tham gia thảo luận, đóng góp ý kiến để có thể khai thác hiệu quả nguồn điện thủy sản.
Để có thể khai thác hiệu quả nguồn thủy điện còn lại và phát triển nguồn năng lượng tái tạo.
Các ý kiến để xây dựng cơ sở pháp lý cho việc vận hành các nhà máy an toàn, ổn định và bảo đảm môi trường cũng được đưa ra.
Cũng trong sáng nay, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo phổ biến thông tin thị trường Australia, New Zealand và tận dụng ưu đãi của Hiệp định.
hội thảo phổ biến thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin thông tin
Cạnh đó, Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN, Australia, New Zealand có vai trò rất quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa ASEAN và Australia, New Zealand.
Khi cắt giảm từ 90% đến 100% tổng số các dòng thuế theo lộ trình từ năm 2010 đến năm 2020.
Vì vậy, doanh nghiệp cần đặt mình vào các tiêu chuẩn quốc tế để đáp ứng những yêu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng và cạnh tranh được với hàng hóa đến từ nhiều quốc gia khác.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu hàng rau quả tháng 7 ước đạt 360 triệu đô la Mỹ.
Đưa giá trị xuất khẩu hàng rau quả 7 tháng qua ước đạt hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tăng xấp xỉ 49% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là một bước tiến ngoạn mục của lĩnh vực này trong 7 tháng qua, với giá trị đạt xấp xỉ kim ngạch xuất khẩu rau quả của cả nước trong năm 2016 đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ.
ngành giao quả đã vượt qua
Vươn lên trở thành một trong các mũi nhọn xuất khẩu chủ lực trong ngành nông nghiệp.
Các thị trường nhập khẩu hàng đầu của hàng rau quả Việt Nam bao gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ và Hàn Quốc.
Bốn thị trường nhập khẩu hàng đầu này chiếm khoảng 84,4% tổng giá trị xuất khẩu hàng rau quả.
Trong đó giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính, thủy sản và lâm sản đều tăng cao.
Gia tăng mạnh nhất là ngành hàng cao su với 639.000 tấn, ước tính tăng gần 13% về khối lượng và đạt 1,13 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 59% về giá trị.
Với nội dung phổ biến, quán triệt điều kiện áp dụng ưu tiên, quy trình thẩm định công nhận doanh nghiệp ưu tiên.
Thẩm quyền công nhận doanh nghiệp ưu tiên, quản lý doanh nghiệp ưu tiên, trao đổi, đối thoại và giải đáp các vướng mắc.
Của các doanh nghiệp liên quan các quy định của doanh nghiệp ưu tiên.
Chiều nay, Cục Hải quan Hà Nội đã tổ chức hội nghị Doanh nghiệp Hải quan 2017 với chủ đề Doanh nghiệp ưu tiên.
Thực hiện chế độ doanh nghiệp ưu tiên là một trong những giải pháp quan trọng để tạo thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu, những lợi ích cụ thể mà cộng đồng doanh nghiệp được thụ hưởng khi được công nhận là doanh nghiệp ưu tiên.
Như miễn kiểm tra chứng từ liên quan thuộc hồ sơ hải quan, miễn kiểm tra thực tế hàng hóa trong quá trình thực hiện thủ tục hải quan.
Trừ những trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật hoặc kiểm tra ngẫu nhiên để đánh giá sự tuân thủ pháp luật.
thực hiện chế độ doanh nghiệp ưu tiên là một trong những giải pháp quan trọng để tạo thận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp
Kiểm tra sau thông quan và có thể nói là những lợi ích đem lại đối với những doanh nghiệp được áp đủ điều kiện để áp dụng cái chế độ ưu tiên thì vô cùng là lớn.
Hiện ngành hải quan đang quản lý 63 doanh nghiệp ưu tiên, trên 50 doanh nghiệp hoạt động xuất nhập khẩu trong cả nước.
Trong đó, Cục Hải quan thành phố Hà Nội đang quản lý 6 doanh nghiệp ưu tiên.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu đều mong muốn sẽ xem xét được công nhận là doanh nghiệp ưu tiên.
Nhằm giảm bớt thời gian trong quá trình kiểm tra hàng hóa.
Xuất nhập khẩu. Bản thân doanh nghiệp thì rất muốn trở thành doanh nghiệp ưu tiên bởi vì với cái đặc thù mà của doanh nghiệp đang hoạt động.
Thì cái việc mà nhận hàng và nhanh, nhận hàng nhanh và các thủ tục thuận lợi sẽ tạo điều kiện rất lớn cho doanh nghiệp.
Đối với chúng tôi là công ty xuất nhập khẩu về hàng không, nhập khẩu các thiết bị để phục vụ cái ngành hàng không.
Mà nếu mà các thủ tục mà bị chậm hoặc là hàng hóa mà chỉ cần bị có vấn đề trục trặc.
Thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái việc khai thác tàu bay.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn có ngày càng có thêm nhiều doanh nghiệp ưu tiên.
Để góp phần để thúc đẩy cái hoạt động và cái kim ngạch xuất nhập khẩu trên địa bàn thủ đô.
Tính trung bình mỗi doanh nghiệp ưu tiên có giá trị kim ngạch xuất khẩu gần 1,6 tỷ USD.
Theo Cục Kiểm tra sau thông quan, Tổng cục Hải quan, đơn vị chủ trì thực hiện chương trình doanh nghiệp ưu tiên.
Thì riêng trong năm 2016, tổng giá trị kim ngạch hàng hóa xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp ưu tiên đạt 94 tỷ USD.
Xin được chuyển đến với một thông tin đáng chú ý.
Hôm nay ngày 28 tháng 7 đã diễn ra lễ khai trương đường bay Thanh Hóa Bangkok.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới của cảng hàng không Thọ Xuân.
Kể từ khi đưa vào khai thác hàng không dân dụng vào từ tháng 2 năm 2013 cho đến nay.
Cảng hàng không Thọ Xuân đã liên tục tăng trưởng vượt bậc so với dự báo ban đầu.
Và là một trong những cảng hàng không có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất cả nước.
Với mục tiêu sớm nâng cấp cảng hàng không Thọ Xuân.
Trở thành cảng hàng không quốc tế.
Tỉnh Thanh Hóa thực hiện mở đường bay quốc tế Thanh Hóa Bangkok.
Công ty du lịch Vietravel được tỉnh Thanh Hóa lựa chọn để khai thác đường bay này.
Đường bay quốc tế Thanh Hóa Bangkok đi vào hoạt động sẽ góp phần thúc đẩy giao thương giữa hai nước Việt Nam Thái Lan.
Đồng thời đẩy mạnh hợp tác đầu tư, thúc đẩy phát triển du lịch.
Mở ra hướng mới trong việc kết nối du lịch Thanh Hóa với thị trường nước ngoài.
Đưa khách du lịch từ Thái Lan và các nước trong khu vực về Thanh Hóa.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày 28 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 510 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 là từ 40 đến 50 km trên giờ.
giật cấp 7, cấp 8. Dự báo trong
áp thấp nhiệt đới di chuyển đến đông đông bắc
Chuyển chậm theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới đổi hướng, di chuyển theo hướng đông đông bắc.
mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km. Đến 13 giờ ngày 29 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực phía đông vùng biển Bắc Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông, khu vực Bình Thuận, Cà Mau, vùng biển phía tây khu vực quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9.
Trên đất liền, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày có mưa rào và rải rác có rông.
Chiều tối và đêm có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh tạo sự khác biệt trong cải cách hành chính.
Thưa quý vị, là địa phương đứng thứ 6 trong bảng xếp hạng về cải cách hành chính.
Tỉnh Quảng Ninh luôn xác định cải cách hành chính là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Xuyên suốt nhằm xây dựng hệ thống các cơ quan hành chính nhà nước của tỉnh.
Thông suốt, trong sạch, vững mạnh, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Quảng Ninh là tỉnh đầu tiên của cả nước triển khai mô hình trung tâm hành chính công.
Đây được coi là bước đột phá về công tác cải cách hành chính và hiện đại hóa nền hành chính.
Tại đây, tất cả các sở ban ngành sẽ cử cán bộ có thẩm quyền tới trung tâm hành chính công.
Và hồ sơ sẽ được tiếp nhận tại chỗ, thẩm định hồ sơ tại chỗ và phê duyệt tại chỗ.
Người dân và doanh nghiệp không còn cảm thấy phiền hà khi làm thủ tục với các cơ quan hành chính nữa.
em nghĩ là mọi người làm việc ở đây rất là tận tình em khá là hài lòng
Tỉnh Quảng Ninh cũng xác định thực hiện tốt công tác cải cách hành chính sẽ góp phần vào thu hút đầu tư.
Phát triển kinh tế xã hội và nâng cao các chỉ số PCI, ICT.
Do vậy, sẽ tiếp tục cắt giảm thủ tục hành chính nhằm mang lại lợi ích tối đa cho người dân.
Xác định cái mô hình trung tâm hành chính công này là mô hình tiên phong đầu tiên của cả nước.
Thì phải luôn đi trước.
Thế và chúng tôi xác định rằng là từ cái hài lòng đó chưa đủ mà phải tiếp tục là phải làm hài lòng nữa.
Thì bằng một cách rằng là ví dụ như là giảm thời gian nữa cho công dân.
Thậm chí rằng là trước đây thủ tục hành chính 5, 3, 7 ngày thì tới đây phải giải quyết trong ngày mà thậm chí còn trong giờ.
Hiện đã có 800 thủ tục hành chính được giải quyết theo mô hình tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt và trả kết quả tại chỗ.
Mô hình này đã tạo sự khác biệt.
So với mô hình một cửa hành chính trước đây. Thưa quý vị, sau khi báo chí phản ánh vụ việc máy xúc san gạt hàng tấn rác thải chưa qua xử lý xuống suối.
Chính quyền xã Tân Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các cơ quan chức năng xã làm rõ.
Đồng thời để khắc phục tạm thời tình trạng ô nhiễm môi trường.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân xã đã thuê máy xúc đào hố, chôn lấp rác tại chỗ.
Theo đó, Ủy ban nhân dân xã Tân Quang đã có chỉ đạo cho lực lượng công an xã làm rõ nguyên nhân.
Dẫn đến việc san gạt rác xuống suối sát sông Lô.
Bên cạnh đó, để khắc phục tạm thời tình trạng ô nhiễm môi trường, tình trạng rác thải tràn xuống lòng suối.
Ngành chức năng tỉnh Hà Giang, huyện Bắc Quang và xã Tân Quang đã tiến hành kiểm tra thực tế.
Đồng thời đưa ra biện pháp xử lý tạm thời là thuê máy xúc gạt rác ra xa bờ suối.
Đồng thời đào hố trôn rác tại chỗ, kết hợp phun thuốc khử trùng hạn chế mùi hôi.
Trước đó trong ngày 21 tháng 7, một đơn vị đã đưa máy xúc ủi trực tiếp rác thải chưa qua xử lý xuống suối.
Chảy ra sông Lô chỉ cách đó có 50 mét.
Bãi rác xã Tân Quang tồn tại hơn một chục năm nay, diện tích bãi rác là khoảng 500 m2.
Mặc dù đã có cầu vượt mới được đưa vào sử dụng, nhưng nhiều ngày nay.
Quanh khu vực sân bay Tân Sơn Nhất liên tục diễn ra tình trạng tắc đường, kẹt xe nghiêm trọng.
Theo các cơ quan chức năng, cần có thêm nhiều dự án hơn nữa ở khu vực này.
Mới có thể giải quyết được bài toán tắc đường và kẹt xe tại đây.
Sáng nay ngày 28 tháng 7, các tuyến đường xung quanh khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lại tiếp tục bị ùn tắc kéo dài từ 9 giờ đến 11 giờ trưa.
Đây là lần thứ ba liên tiếp chỉ trong vòng một tuần qua, tình trạng kẹt xe vẫn tiếp tục tái diễn.
Mặc dù đã đưa vào sử dụng cây cầu vượt cho sân bay.
Theo đại diện của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Việc đưa vào sử dụng 1 đến 2 cầu vượt không thể nào giải quyết ùn tắc giao thông khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, cần hoàn thành ít nhất là 22 dự án mới giải quyết được bài toán kẹt xe khu vực này.
Các chuyên gia đánh giá việc đưa vào vận hành cầu vượt Trường Sơn từ ngày 3 tháng 7 vừa qua.
Chỉ phần nào làm đỡ hơn tình hình ùn tắc tại khu vực sân bay, chứ không thể giải quyết triệt để ùn tắc.
Theo quy hoạch đến năm 2020 thì lượng hành khách qua sân bay Tân Sơn Nhất là 25 triệu lượt.
Song để đáp ứng nhu cầu này thì phải đồng bộ hệ thống hạ tầng trong và ngoài sân bay với tổng cộng là 22 dự án.
Trong khi đó, lượng khách qua sân bay Tân Sơn Nhất năm 2016 là 32,5 triệu và dự báo cuối năm nay là 36 triệu.
Hạ tầng không đáp ứng được nhu cầu tăng trưởng nên đã dẫn đến ủn tắc giao thông.
Theo đó, muốn giải quyết dứt điểm ùn tắc giao thông thì phải hoàn thành đồng bộ tất cả các dự án.
Ngày 27 tháng 7 tại địa phận tiểu khu 4 thị trấn Mộc Châu.
Tổ công tác công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã phát hiện hai đối tượng đi xe máy không có biển kiểm soát.
Chạy nhanh, lạng lách trên quốc lộ 6 theo hướng Sơn La Hà Nội có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác công an huyện Mộc Châu kiểm tra phát hiện hộp giấy bên trong có 30 gói ni lông màu xanh.
Chứa 6 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng khai nhận tên là Giàng Lao Lanh, sinh năm 1985.
Chú quán tại xã Triềng Tương, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vào mùa y mai.
Sinh năm 1986, trú quán tại xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng Lanh và Mai được thuê vận chuyển số ma túy trên từ Yên Châu về Mộc Châu với giá là 6 triệu đồng.
Như vậy, chỉ trong vòng một tuần qua, Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Thu giữ hàng chục nghìn viên ma túy tổng hợp. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, nhân ngày thế giới phòng chống viêm gan.
28 tháng 7 cùng nâng cao nhận thức về phòng chống viêm gan virus.
Tòa án tối cao Pakistan phế truất Thủ tướng Nawaz Sharif.
Các nhà khoa học Mỹ chỉnh sửa gen thành công trên phôi thai người.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện có gần 325 triệu người trên thế giới.
Mang trong mình virus.
Viêm gan B hoặc C, nhưng không phải tất cả trong số họ đều biết là mình có mầm bệnh trong người.
Hơn nữa, việc chưa thực sự có ý thức mức độ nguy hiểm của loại virus này khiến viêm gan lây lan nhanh chóng.
Sau đây, nhân ngày Thế giới phòng chống viêm gan 28 tháng 7, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Đề cập đến việc cần nâng cao nhận thức về phòng chống viêm gan virus.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mỗi năm tỷ lệ nhiễm mới virus viêm gan B là 9%.
Và viêm gan C lên tới 20%, trong khi số người có phác đồ điều trị ngay khi phát hiện chỉ chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Trong số hơn 300 triệu người nhiễm virus viêm gan hiện nay, nếu không được điều trị hợp lý thì sẽ chuyển sang tình trạng rất nghiêm trọng.
Thậm chí là ung thư gan và tử vong.
Viêm gan B và C đều có thể điều trị được, thậm chí là chữa khỏi hoàn toàn.
Vấn đề là rất ít người thực sự biết được tình trạng của mình và có thể được điều trị.
thế giới hiện ghi nhận một ba mươi bốn triệu người có tình trạng của mình
Triệu trường hợp tử vong do virus viêm gan, tương đương số người chết do bệnh lao và HIVS.
Tuy nhiên, nếu số người tử vong liên quan đến HIV/AIDS và bệnh lao có chiều hướng giảm.
Thì tỷ lệ tử vong do virus viêm gan lại gia tăng. Tính trung bình giai đoạn từ 2000 đến 2010.
Tỷ lệ này tăng khoảng 22%, nguyên nhân phần lớn là do những người nhiễm virus viêm gan.
Không có điều kiện tiếp xúc với các chương trình xét nghiệm, chẩn đoán sớm và do đó cũng không được điều trị cần thiết.
Hậu quả của tình trạng này là hàng triệu người đang chung sống.
Với nguy cơ từ từ mắc các bệnh nguy hiểm như sơ gan, ung thư và tử vong.
Giới chức y tế thế giới đều cho rằng các virus viêm gan là thách thức lớn.
Đe dọa sức khỏe cộng đồng và đòi hỏi thế giới phải có giải pháp cấp bách.
Mặc dù vậy, WHO cũng ghi nhận những bước tiến đáng chú ý trong cuộc chiến chống lại bệnh viêm gan trên toàn cầu.
Khi số ca tử vong do virus type B đã giảm nhờ chương trình tiêm chủng cho trẻ em.
Tại các quốc gia. Trong 20 năm, chương trình tiêm vaccine phòng viêm gan B đã được triển khai tại hầu hết các quốc gia.
Nhờ vậy tình trạng nhiễm bệnh ở trẻ em đã giảm.
Tuy nhiên, với virus viêm gan C, tình hình khó khăn hơn do nó lây nhiễm qua những thao tác y tế không an toàn.
Bên cạnh vaccine phòng chống lây nhiễm virus viêm gan hay các loại thuốc điều trị viêm gan.
Who cũng đang nỗ lực hết sức để các bệnh nhân, người mang virus và những đối tượng có nguy cơ phơi nhiễm cao.
Đều có thể tiếp cận và được sử dụng các chế phẩm phù hợp.
Bên cạnh đó, ngành y tế các nước đang ngày càng cung cấp các dịch vụ khám và điều trị hai căn bệnh kể trên với chi phí hợp lý.
Viêm gan là căn bệnh có thể được điều trị, tuy nhiên để chiến thắng nó cần huy động một nỗ lực toàn cầu.
Không kém những gì mà nhân loại hành động để chống lại căn bệnh thế kỷ HIV/AIDS.
Tiếp tục với các thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Đủ tư cách giữ chức thủ tướng do liên quan tới những cáo buộc tham nhũng trong thời gian dài.
Đây là quyết định đã được đoán trước và khiến ông Sharif phải rời nhiệm sở.
Thẩm phán Ejaz Afzal Khan tuyên bố tại phòng xét xử, Thủ tướng Sharif không đủ tư cách là thành viên trong quốc hội.
Bởi vậy ông phải thôi giữ chức thủ tướng.
Tòa án cũng yêu cầu cơ quan chống tham nhũng quốc gia tổ chức điều tra thêm đối với những cáo buộc nhằm vào ông Sharif.
Bắt nguồn từ vụ rò rỉ hồ sơ Panama hồi năm ngoái về việc gia đình ông liên quan tới các doanh nghiệp nước ngoài có sinh lợi.
Từ trước tới nay chưa có thủ tướng Pakistan nào nắm giữ đầy đủ nhiệm kỳ 5 năm. उन्होंने कहा कि कौम ने इस्लामी जमहूरी।
Và đây là lần thứ hai trong lịch sử 70 năm của Pakistan.
Tòa án tối cao nước này tuyên bố một thủ tướng đang tại nhiệm không đủ tư cách.
Một đoàn tàu đã lao vào rào chắn kim loại trong nhà ga ở thành phố Barcelona, Tây Ban Nha, khiến ít nhất 54 người bị thương.
Vụ tai nạn này xảy ra lúc 8 giờ 15 sáng nay theo giờ địa phương.
Theo cảnh sát Tây Ban Nha, tàu đã không phanh khi tiến vào nhà ga đông đúc và đâm vào thanh chắn phía cuối đường ray của nhà chờ.
Nhiều người có mặt tại hiện trường khi vụ tai nạn xảy ra do đây là thời gian cao điểm trong ngày.
Ít nhất 54 người bị thương.
Lực lượng cấp cứu đã lập tức đưa các nạn nhân bị thương nặng vào bệnh viện, bao gồm 5 nạn nhân trong tình trạng nguy kịch.
Phần đầu tàu đã hư hại nghiêm trọng do va chạm.
Nhiều người bị thương được điều trị ngay tại ga tàu.
Nhà chức trách hiện đã đóng cửa một phần nhà ga Franca và cảnh báo hành khách tránh xa các đường dây.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập hôm nay cảnh báo Israel rằng Jerusalem là một ranh giới đỏ mà không ai có thể vượt qua.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Aboul Gheit đưa ra lời cảnh báo này tại một cuộc họp khẩn ở Cairo, Ai Cập.
Với sự tham gia của 22 ngoại trưởng hoặc đại diện chính phủ để thảo luận các phương pháp giảm căng thẳng tại Trung Đông.
Sau khi Israel dỡ bỏ các biện pháp kiểm soát.